Tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến đưa tin, chính quyền Hàn Quốc sẽ khôi phục các quy định giãn cách xã hội nghiêm ngặt từ ngày 18 tháng 12, kéo dài cho đến ngày 2 tháng 1 năm 2021, do số ca nhiễm mới và bệnh nặng gia tăng.
Theo quy định mới, giới chức trách cấm các cuộc tụ tập từ 4 người trở lên, kể cả đã tiêm vaccine đủ liều, lệnh giới nghiêm cuộc sống ban đêm tái xuất với quán cà phê, bar và nhà hàng phải đóng cửa trước 21 giờ.
Rạp chiếu phim được mở cửa nhưng phải dừng hoạt động sau 22 giờ. Những người chưa được tiêm phòng chỉ có thể ăn tối một mình, mua mang đi hoặc giao hàng tận nơi.
Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bok-yum đã xác nhận ý định của chính phủ trong việc khôi phục các biện pháp giãn cách xã hội chặt chẽ hơn trong một cuộc họp về COVID-19 hôm ngày 15 tháng 12.
Sau khi quốc gia này lập kỷ lục mới về số ca bệnh mới trong ngày 14 tháng 12 với gần 7.850 trường hợp, thêm hơn 7.620 ca mắc mới được ghi nhận trong ngày 15 tháng 12.
Đây là lần thứ 6 trong tháng này mức tăng trong ngày vượt quá 7.000.
Trong vòng 24 giờ, thêm 62 người đã thiệt mạng vì COVID-19, nâng tổng số người không qua khỏi căn bệnh của Hàn Quốc lên đến 4.518 người.
Tính đến hết ngày 15 tháng 12, 964 bệnh nhân đang trong tình trạng nguy kịch hoặc nghiêm trọng.
Số ca mắc và tử vong trung bình mỗi ngày trong các tuần tính đến ngày 15 tháng 12 đã tăng lần lượt hơn gấp 3 và gấp 5 lần so với các con số ghi nhận hồi đầu tháng 11.
Trước khi Hàn Quốc bước vào bình thường mới.
Các quan chức cho biết hệ thống y tế của nước này có thể gặp khó khăn nếu số ca bệnh nghiêm trọng chạm mức 1.000 người.
Điều này sẽ cản trở đáng kể năng lực đáp ứng của các bệnh viện không chỉ với COVID-19 mà còn với các tình trạng y tế khác.
Tình trạng khủng hoảng thiếu giường bệnh đang trở nên ngày càng nghiêm trọng tại các bệnh viện trên toàn quốc.
Với các khu vực chăm sóc tích cực luôn hoạt động trên 80% công suất kể từ cuối tuần trước, theo Straits Times.
Ở toàn bộ Seoul, nơi đang đối mặt với đợt bùng phát tồi tệ nhất, chỉ.
30 giường cho những bệnh nhân nặng nhất.
Park Hyang, một quan chức cấp cao của Bộ Y tế cho biết nguồn lực y tế đang nhanh chóng cạn kiệt.
Ở thủ đô Seoul và các khu vực lân cận.
Khoảng 86% các đơn vị chăm sóc đặc biệt được chỉ định để điều trị COVID-19 tại các khu vực này.
Hiện còn có người nằm nhưng vẫn còn 800 bệnh nhân đang chờ nhập viện, tính đến ngày 14 tháng 12, theo Asahi.
Khi cuộc khủng hoảng giường bệnh ngày càng gia tăng, chính phủ kể từ đầu tháng 11 đã ban hành 4 lệnh điều hành.
Cho các bệnh viện để dành thêm giường cho các bệnh nhân COVID-19 nặng hoặc nguy kịch.
Tuy nhiên, với sự gia tăng bệnh nhân đang vượt quá số lượng giường bệnh được cung cấp.
Kể từ khi các giường bệnh mới được bổ sung từ ngày 5 tháng 11, đã có ít nhất 442 bệnh nhân xuất hiện.
Các triệu chứng cần được chăm sóc đặc biệt, nhiều hơn gấp 3 lần số giường có thể được huy động trong thời gian này.
Bộ Y tế và Phúc lợi Xã hội thừa nhận rằng các bệnh viện sẽ gần đạt công suất tối đa và không thể kê thêm giường.
Khi các bệnh viện buộc phải chuyển đổi thêm giường cho bệnh nhân covid mười chín.
Những bệnh nhân mắc các bệnh khác đang bị tước quyền được điều trị.
Bác sĩ Suji Yang, chuyên gia y tế của Trung tâm Y tế Samsung chia sẻ.
Các nhân viên y tế tuyến đầu cho biết sự gia tăng đột biến số ca COVID-19 mới trong những tuần gần đây.
Đã khiến các bệnh viện bị quá tải.
Nhiều bệnh nhân đáng lẽ cần nhập viện đã phải ở nhà, bệnh nhân cần được trong ICU thì phải ở khu chăm sóc bình thường.
Hiệp hội Bác sĩ vì chủ nghĩa nhân đạo cùng bốn nhóm y tế và phúc lợi khác cho biết trong một phát ngôn chung.
Khi các nguồn lực trở nên cạn kiệt, những bệnh nhân có cơ hội sống sót thấp.
Đã phải chấp nhận nhập viện trong điều kiện không được chăm sóc hồi sức.
Bệnh nhân mắc các tình trạng y tế khác được yêu cầu ký vào một đơn đồng ý rằng.
Họ có thể không được tiếp tục điều trị hoặc phẫu thuật khi bị cách ly vì covid mười chín.
Phát ngôn nói rằng chính phủ đã có 2 năm để tăng công suất cho bệnh viện nhằm chuẩn bị cho tình huống hiện tại.
Vốn có thể dự đoán được, nhưng các nỗ lực này đã không thành công.
Khi đất nước dỡ bỏ các hạn chế, cần phải có các biện pháp để ứng phó với tình trạng gia tăng số người nhập viện.
Vốn có thể đoán trước, theo phát ngôn.
Trong một cuộc họp báo khẩn cấp vào tuần trước, một hiệp hội bác sĩ nói rằng.
Tình trạng gần đây trong các bệnh viện cho thấy chính phủ đã thất bại trong việc chuẩn bị cho tình huống tồi tệ nhất.
Hiệp hội cho biết, tại các phòng cấp cứu của bệnh viện, bệnh nhân COVID-19 đã phải đợi tới 300 giờ để có giường.
Hầu hết bệnh nhân đều đến phòng cấp cứu hiện tại là bệnh nhân có tình trạng chuyển biến xấu sau khi buộc phải điều trị tại nhà.
Khoảng 3 tuần sau khi bước vào cuộc sống bình thường mới.
Chính phủ đã đặt dịch vụ chăm sóc tại nhà mặc định cho tất cả các bệnh nhân COVID-19.
Bao gồm cả bệnh nhân có nguy cơ cao như người trên 70 tuổi và phụ nữ mang thai nhằm giảm bớt tình trạng thiếu giường.
Choi Eun-rang, y tá bệnh viện Đại học Quốc gia Seoul, một trong những bệnh viện lớn nhất của đất nước.
Cho rằng việc để bệnh nhân điều trị tại nhà là bỏ mặc họ mà không theo dõi và điều trị thích hợp.
Nhiều bệnh nhân đã bị bỏ mặc cho qua đời tại nhà sau khi các triệu chứng của họ xấu đi nhanh chóng, cô Choi nói.
Theo thống kê chính thức, ít nhất 29 bệnh nhân tử vong tại nhà trong 5 tuần qua vì không có bệnh viện tiếp nhận.
Vào tuần cuối cùng của tháng 11, khi hơn 90% số giường chăm sóc đặc biệt được lấp đầy tại các bệnh viện ở Seoul.
Tổng thống Moon Jae-in đã nói rõ trong hai bài phát biểu trước công chúng rằng Hàn Quốc sẽ tiếp tục mở cửa.
Ông nói đảo ngược kế hoạch và quay lại các biện pháp cũ không phải là một lựa chọn.
Đến ngày 6 tháng 12, khi số ca mắc mới tiếp tục tăng đột biến, chính phủ mới khôi phục các giới hạn về quy mô tụ tập nhóm.
Các hạn chế chặt hơn tiếp tục được tái áp đặt vào tuần trước sau khi nước này phát hiện trường hợp nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Tiến sĩ Yam Jong-sik, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Y tế Đại học Gachon cho rằng.
Sự gia tăng số ca tử vong tại nhà là một minh chứng cho sự thất bại trong việc ứng phó kịp thời.
Nếu chúng ta hành động sớm thì đã không có nhiều bệnh nhân chết vì không được nhập viện đến thế, ông nói.
Tiến sĩ Kim Guju, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm thuộc Trung tâm Y tế Đại học Hàn Quốc cho biết.
Chính phủ lẽ ra phải thực hiện các biện pháp ứng phó khẩn cấp khi tỷ lệ lấp đầy giường chăm sóc đặc biệt vượt quá 75.
Ông nói thường phải mất khoảng 2 đến 3 tuần để các biện pháp giãn cách xã hội và can thiệp sức khỏe cộng đồng khác phát huy tác dụng.
Chần chừ quá lâu có nguy cơ khiến nhiều sinh mạng mất đi một cách không cần thiết.
Các chuyên gia y tế cho rằng còn quá sớm để hy vọng virus SARS-CoV-2 sẽ làm giảm động lực trong tương lai.
Chỉ với việc bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron có triệu chứng nhẹ.
Nhiều câu hỏi quan trọng về biến thể Omicron vẫn chưa được trả lời.
Trong đó có việc liệu virus gây nên các triệu chứng nhẹ hơn hay nặng hơn.
Và liệu nó có thể thoát khỏi hệ miễn dịch được hình thành qua việc tiêm vaccine và từng mắc COVID-19 hay không.
Dựa trên những điều tra ban đầu, đang có một luồng ý kiến mới về biến thể này.
Nếu biến thể Omicron trở thành một biến thể siêu lây nhiễm nhưng chỉ gây ra những triệu chứng nhẹ.
Đó lại có thể là điều tốt cho thế giới.
Hy vọng trên những phù hợp với quan niệm xưa nay rằng.
Các mầm bệnh sẽ gây ít ca tử vong hoặc bệnh nặng hơn sau một thời gian khi chúng tiến hóa.
Để giảm bớt các động lực tới vật chủ và có thể tiếp tục sinh sôi.
Dù vậy, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng cho dù biến thể Omicron tiến hóa để lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Không có nghĩa là Omicron sẽ ít nguy hiểm hơn trong quá trình tiến hóa.
Và chúng ta không thể coi nhẹ biến thể này cho tới khi có thêm thông tin.
Tính tới ngày 6 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Chưa có ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO kêu gọi thận trọng trước nhận định của hai chuyên gia y tế Nam Phi rằng bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
WHO cho biết cần hàng tuần để xác định xem Omicron có gây bệnh nặng không.
Và nghiên cứu sơ bộ cho thấy nguy cơ Omicron gây tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các biến chủng Beta và Delta.
Tại phòng thí nghiệm ở Glasgow, Vương quốc Anh, những biến thể Omicron đang được nghiên cứu để tìm hiểu rõ hơn.
Tác động của Omicron trong đại dịch này sẽ được quyết định bởi ba nhân tố.
Khả năng lây nhiễm.
Mức độ thoát khỏi hệ miễn dịch và độc tính hay mức độ nghiêm trọng của bệnh mà nó gây ra.
Điều cấp bách nhất là hiểu được mức độ lây nhiễm và liệu Omicron có thể thoát khỏi khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra hay không.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, việc đánh giá mức độ nguy hiểm của một biến thể mới sẽ cần vài tuần.
Trong khi thế giới đang chờ đợi câu trả lời, các nhà khoa học khuyến cáo mọi người hãy làm tất cả những gì có thể.
Để tự bảo vệ bản thân thông qua việc tiêm vaccine, đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội, tránh tập trung đông người trong nhà.
Omicron có thể là biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Hà Lan, Đức có số ca tử vong cao nhất trong một ngày.
Tại Đông Nam Á, chính phủ Lào đã ra lệnh tăng cường kiểm soát biên giới với các nước láng giềng sau khi Thái Lan xác nhận.
Trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron vào ngày 6 tháng 12.
Chính phủ Lào đang đẩy nhanh chương trình tiêm chủng, trong khi các cơ quan y tế đã tổ chức các cuộc họp.
Để thảo luận về biện pháp ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron tại Lào và cách ứng phó với mối đe dọa này.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Lào có tổng cộng 83.291 ca nhiễm và 219 ca tử vong do COVID-19.
Delta vẫn là biến thể gây ra phần lớn trong các số ca bệnh tại nước này.
Thái Lan thông báo phát hiện hai ca bệnh COVID-19, nhiều khả năng nhiễm biến thể Omicron.
Là hai phụ nữ quốc tịch Thái Lan trở về từ Nigeria.
Hiện chưa có ca lây nhiễm trong cộng đồng nào liên quan đến biến thể Omicron tại Thái Lan.
Và Delta vẫn đang là biến thể chủ đạo tại quốc gia Đông Nam Á này khi chiếm tới 65,97% số ca mắc COVID-19.
Ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron là một nam du khách Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Thái Lan ghi nhận 3.618 ca mắc mới COVID-19 và 38 ca tử vong.
Nâng số ca tử vong trên cả nước lên 2,15 triệu ca.
Trong đó có 21 35 ca tử vong.
Hơn 59% dân số Thái Lan đã được tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa COVID-19.
Philippines thông báo nước này sẽ cấm du khách nhập cảnh từ Pháp nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Lệnh cấm trên được áp dụng đối với các du khách từng đến Pháp trong 14 ngày qua.
Lệnh cấm có hiệu lực.